Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm qua 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Xét đơn kháng cáo của bị cáo Phạm Thị Đoan Trang, trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa, Hà Nội.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ 16 tháng 11 năm 2007 đến ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Bị cáo Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu, bài viết.
Có nội dung nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài ra, bị cáo Đoan Trang còn trả lời phỏng vấn trên truyền thông nước ngoài.
Với nội dung xuyên tạc đường lối, chính sách của Đảng, Nhà nước, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án.
Và tuyên phạt 9 năm tù đối với bị cáo về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó bị cáo Trang có đơn kháng cáo.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Phạm Thị Đoan Trang tiếp tục cho rằng mình không phạm tội và kêu oan.
Tuy nhiên bị cáo không thành khẩn khai báo, có thái độ chống đối.
Trên cơ sở xét hỏi công khai tại phiên phúc thẩm.
Căn cứ lời khai, tài liệu, kết quả giám định, tòa phúc thẩm nhận định đủ cơ sở để kết luận hành vi phạm tội của bị cáo. Việc tòa sơ thẩm.
Tuyên án 9 năm tù đối với bị cáo Phạm Thị Đoan Trang về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Là đúng người, đúng tội, không oan, hình phạt phù hợp với hành vi phạm tội.
Cũng trong ngày hôm qua 25 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung đối với ông Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch tập đoàn FLC.
Và ba bị can khác gồm hai em gái của Quyết là Trịnh Thị Minh Huế và Trịnh Thị Thúy Nga.
Cùng với Hương Trần Kiều Dung. Các bị cáo trên đều bị khởi tố thêm hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc khởi tố các bị can trên nằm trong quá trình điều tra mở rộng vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2014 đến năm 2016, thông qua việc tăng vốn điều lệ khống từ 1,5 tỷ đồng.
Lên 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần của công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Và khi được niêm yết 430 triệu cổ phiếu Ross trên sàn chứng khoán, Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế.
Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung đã bán và chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định tính đến ngày 24 tháng 2 năm 2021, Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo.
Trịnh Thị Minh Huế bán toàn bộ cổ phiếu Ros mang tên Trịnh Văn Quyết và cổ phiếu Ros.
Mang tên 5 cá nhân khác do Quyết nhờ đứng tên thu được tổng cộng hơn 6.412 tỷ đồng.
Và rút tiền mặt để chiếm đoạt.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Hòa Bình, vào chiều ngày hôm qua tại xóm Trọng Phú, xã Phong Hú.
Huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Ba người bị thương.
Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn gia đình.
Nghi phạm Bùi Văn Phiên sinh năm 1984, trú tại xóm Trọng Phú đã sát hại mẹ vợ, chém bố vợ.
Chị vợ và con trai ruột bị thương, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi gây án, Phiên đã bỏ trốn vào rừng.
Lực lượng công an đang tiếp tục truy tìm, bắt giữ để điều tra nguyên nhân và động cơ gây án.
Thời gian vừa qua, liên tiếp các vụ án cướp tài sản xảy ra trên địa bàn Hà Nội.
Điều đáng nói là các đối tượng thực hiện hành vi phần lớn ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Đặc biệt là các đối tượng thường sử dụng hung khí để đe dọa bị hại nhằm chiếm đoạt tài sản.
Điều này đặt ra yêu cầu cấp bách về việc phát hiện xử lý của các cơ quan chức năng.
Thế nhưng bên cạnh đó cũng yêu cầu gia đình, nhà trường và cộng đồng cần có biện pháp quản lý.
Giáo dục con em mình để làm sao giúp các em nhận thức và tránh những lỗi lầm bộc phát rồi vi phạm pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa triệt xóa ổ nhóm gồm 5 đối tượng.
Lương Tài Thực, Đinh Doãn Phúc, Phạm Tuấn Anh, Nguyễn Bá Thành và Cao Quang Tùng về hành vi cướp giật tài sản.
Chơi bời lêu lỏng, thiếu tiền tiêu xài nên các đối tượng đã dùng hung khí là tuyếp sắt gắn dao nhọn và dao bầu.
Gây ra nhiều vụ cướp tại hai địa bàn là các huyện Hoài Đức và Quốc Oai.
Lúc đầu bọn cháu đi chơi với nhau bình thường, xong rồi cháu mới kiểu trêu trêu các bạn ấy thôi là.
Hay là đi cướp đi, xong rồi các bạn thì cũng đồng ý, thế là bọn cháu về nhà lấy.
Phóng lợn đi cướp ạ. Lúc đầu bọn cháu đi, bọn cháu cũng không có kế hoạch gì, kiểu cứ đi ra đoạn đê là vắng vắng.
Gặp người nào cướp được thì cướp thôi ạ.
Hai tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng khởi tố 8 đối tượng về tội danh cướp giật tài sản.
Ngày 29 tháng 7, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội cũng đã tạm giữ hình sự đối với 5 thanh thiếu niên.
Chuyên dùng hung khí đi cướp giật. Điều đáng nói là hai vụ án này, các đối tượng đều có độ tuổi từ 14 đến 17 tuổi.
Vì ăn chơi lêu lỏng, nghiện game, rủ nhau sống bầy đàn và rồi thiếu tiền nên đi cướp. Khoảng 2 giờ sáng, một cháu đi cướp, cháu là người chặn đầu xe và Long với Thắng cầm kiếm kè cổ, Huy và cả Quân là người đi trước để theo dõi người, có gì thì là báo cho bọn cháu. Hành vi của các cháu thì thể hiện một cái việc.
Động, các cháu có thể là thấy người đi đường mà có cái việc là đi một mình thì các cháu ngay lập tức là áp sát và là đưa dao ra kề vào cổ nạn nhân.
Để yêu cầu là đưa tài sản, nếu không thì các cháu sẽ thực hiện cái hành vi là đâm chém.
Pháp luật hình sự Việt Nam hiện hành đã có quy định rất cụ thể về việc người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Phải chịu trách nhiệm hình sự về hành vi phạm tội, đặc biệt là tội rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Quy định cụ thể tại một trong các điều từ 123 đến điều 304 của Bộ Luật Hình sự.
Người đủ 16 tuổi trở lên thì phải chịu trách nhiệm hình sự đối với mọi hành vi phạm tội mà họ thực hiện.
Gần đây thì Việt Nam mình đã sửa đổi bổ sung Bộ luật Hình sự năm 2015 ấy.
Thì đã sửa đổi theo cái xu hướng là những cái hình phạt đối với nhóm trẻ em vị thành niên ấy.
Thì để nhằm mục đích là giáo dục là chính. Đấy, thì phải nói như thế.
Cho nên là với cái.
Những quy định hiện hành về mức hình phạt thì tôi cho rằng là nó cũng thỏa đáng.
Nhưng mà bởi vì bây giờ mình muốn hạn chế hoặc mình muốn ngăn chặn những việc đó.
Thì mình phải cần phải có những biện pháp khác.
Trên thực tế, rất nhiều thanh thiếu niên không biết được việc làm sai trái.
Nhiều em bị rụ rỗ phạm tội hay gián tiếp phạm tội.
Điều đó cho thấy nhận thức về pháp luật của một số bộ phận thanh niên còn hạn chế.
Bên cạnh đó, môi trường sống thiếu lành mạnh, bố mẹ không quan tâm.
Hoặc gia đình thiếu hoàn chỉnh là nguyên nhân dẫn đến sự.
Phát triển theo hướng lệch lạc và tạo nên hành vi nổi loạn, bất cần.
Hay bị lôi kéo bởi các đối tượng xấu.
Tám đối tượng gây rối trật tự công cộng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn.
Ra quyết định khởi tố.
Trong đó 10 đối tượng bị bắt tạm giam, còn các đối tượng còn lại áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do mâu thuẫn qua mạng xã hội Facebook nên nhóm 20 đối tượng do Nguyễn Phi Vũ.
chú thị xã Hoài Nhơn cầm đầu.
Đã hẹn gặp để đánh nhau.
Nhóm của Vũ đã điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí rượt đuổi và đánh chém nhau. Cái clip anh Nhật đang đọc đi.
Với nhóm của Lê Phước Huy, chú tại huyện Hoài Nhân, gây náo loạn tại khu vực dân cư.
Hậu quả, Lê Phước Huy bị các đối tượng đánh gây chấn thương sọ não.
Hiện công an thị xã Hoài Nhơn đang củng cố hồ sơ, làm rõ vai trò của các đối tượng.
Tham gia trong vụ hỗn chiến để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê cho công ty của người Trung Quốc.
Triệu Quý Cường quay về Việt Nam lừa 7 người đi làm việc nhẹ lương cao.
Nhiều người muốn về Việt Nam phải bỏ gần 100 triệu đồng để chuộc thân.
Triệu Quý Cường trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo tài liệu điều tra, cuối tháng 2 năm 2022, Triệu Quý Cường làm việc tại một công ty.
Của người Trung Quốc với công việc là sử dụng các tài khoản Facebook, Zalo giả.
Làm phụ nữ để làm quen với những người khác sử dụng mạng xã hội.
Sau đó Cường tán tỉnh giới thiệu những người này vào các trang web do công ty lập ra.
Để tham gia trò chơi quay thưởng.
Khi giới thiệu được người vào chơi tại trang web mà công ty Cường đang làm việc.
Những người chơi sẽ phải nộp tối thiểu 5 triệu đồng vào tài khoản của công ty.
Để tham gia trò chơi quay thưởng.
Khi tiền đổ vào tài khoản, lập tức công ty sẽ đóng băng tài khoản.
Với mục đích là lừa đảo chiếm đoạt số tiền đó.
Thông qua mạng xã hội, Cường làm quen và rụ rỗ nhiều người đi làm thuê.
Với mức lương từ 20 đến 50 triệu đồng một tháng.
Điều kiện hấp dẫn, không có nhiều yêu cầu ràng buộc.
Với viễn cảnh được vẽ ra là việc nhẹ lương cao, Cường đã lừa được 7 người.
Vượt biên trái phép sang Campuchia làm việc cho công ty của Cường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Hai bị can đang công tác tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng.
CDC Lâm Đồng để điều tra làm rõ về hành vi tham ô tài sản.
Thông tin ban đầu, hai nhân viên thuộc khoa xét nghiệm của CDC Lâm Đồng.
Bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Xuân Đạt và Phạm Thị Hoa.
Hành vi sai phạm được xác định xảy ra trong đợt cao điểm dịch covid mười chín.
với số tiền chiếm đoạt khoảng 600 triệu đồng.
Cụ thể, hai nhân viên này đã nâng khống giá thiết bị sinh phẩm xét nghiệm.
Đồng thời cả hai còn thực hiện xét nghiệm mẫu gộp nhưng lại công khai trên giấy tờ.
Làm mẫu đơn, sau đó bán lại sinh phẩm, kit xét nghiệm và các vật tư xét nghiệm.
Dư dôi cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cùng với lệnh bắt tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khám xét nhà riêng.
Và nơi làm việc của hai bị can trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một số tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Đối tượng Biện Thanh Tú, chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu làm nghề môi giới nhà đất.
Bị truy nã vì chiếm đoạt tiền đặt cọc của khách hàng.
Bị bắt khi đang lẩn trốn tại xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Năm 2018, Tú đã thỏa thuận làm hợp đồng đặt cọc với hai người mua đất.
Và nhận tổng số tiền hơn 230 triệu đồng.
Nhưng không làm giấy xác nhận của chính quyền địa phương.
Rồi cắt liên lạc với chủ đất và người mua đất.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt số tiền đặt cọc của khách hàng.
Vào ngày 21 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Biện Thanh Tú.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, song Tú đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 12 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với bị can Biện Thanh Tú.
Tám năm tù là bản án vừa được tuyên dành cho bị cáo Lê Kim Thanh.
chú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, vào đầu năm 2019, Thanh dùng thông tin về hai thửa đất trước đây.
Có người nhờ Thanh môi giới và Thanh có chụp hình giữ lại để.
Giả giấy tờ đất. Thông qua thủ đoạn trên, từ tháng 7 năm 2019.
Đến tháng 10 năm 2019, Thanh đã làm giả 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đem đi chuyển nhượng, mua bán cho bốn người dân ở Phú Quốc.
Để chiếm đoạt số tiền 4,2 tỷ đồng. Sau khi bại lộ, Thanh bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên bị công an phát lệnh truy nã. Đến ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Thanh bị sa lưới và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Bắt tạm giam đến ngày đưa ra xét xử. Ngoài mức án nói trên.
Hội đồng xét xử còn tuyên buộc bị cáo Thanh trả lại số tiền chiếm đoạt.
Của các bị hại là 4,2 tỷ đồng.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến sáng ngày hôm nay, hoàn lưu của bão số 3 đã làm ngập cục bộ.
Tại một số nơi, sạt lở cục bộ 10 điểm, hàng loạt cây xanh trên các tuyến phố.
Của các địa phương trong tỉnh Quảng Ninh bị gãy đổ.
Tại thành phố Móng Cái, Quảng Ninh, hơn 120 cây xanh bị gãy đổ.
Trên các tuyến phố.
Khoảng 14 hectare lúa hoa màu bị ngập, ngập cục bộ khu vực Hải Hòa.
Tại Hải Phòng, hoàn lưu bão số 3 đã gây ngập cục bộ một số tuyến phố.
Tại quận Kiến An, hiện nước đang rút dần.
Các quận Hải An, Hồng Bàng, Lê Trân, Ngô Quyền, Kiến An bị ngập nhiều nhất.
Một số tuyến đường đã xảy ra tình trạng sạt lở, sụt lún.
Có 70 cây xanh bị bật gốc gãy đổ.
Đến sáng nay, lực lượng chức năng đã khắc phục xong các sự cố.
Trên địa bàn làng Đê Sơ, xã Ea Me, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Mưa to và rông sét đã làm hai người chết do bị sét đánh.
Đối với các tỉnh thành phố bị thiệt hại do hoàn lưu bão số 3.
Hiện chính quyền các địa phương đang tiếp tục ra soát tình hình.
Tổ chức khắc phục hậu quả mưa bão, thông cống rãnh để nước thoát nhanh.
Đảm bảo an toàn giao thông, khắc phục các điểm sạt lở, tránh ách tắc giao thông.
Để chủ động ứng phó với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trong thời gian tới.
và khắc phục hậu quả thiên tai do hoàn lưu bão số 3 gây ra.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố tiếp tục chủ động ứng phó bão và gió mạnh.
Trong đó tập trung vào việc triển khai thực hiện.
Việc theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo.
Thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền nhân dân để chủ động phòng tránh.
Các địa phương chỉ đạo kiểm tra, rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn.
Các hầm lò khai thác khoáng sản, các hồ chứa hạ du, hệ thống đê điều.
Đặc biệt là các hồ chứa nhỏ, hồ thủy lợi và trọng điểm đê điều sung yếu.
Bố trí lực lượng thường trực về vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, sau cơn mưa lớn kéo dài đêm 25 rạng sáng ngày 26 tháng 8.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn tỉnh bị ngập nặng hoặc là sạt lở.
Một số khu dân cư bị nước dâng cao tràn vào nhà.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai lực lượng hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả mưa bão.
Sáng ngày 26 tháng 8, nước dâng cao ở địa bàn thôn Cửu Yên, xã Hợp Châu, huyện Tam Đảo.
Hầu hết nhà dân ở đây đã bị nước tràn vào nhà.
Công an huyện Tam Đảo đã triển khai lực lượng đến từng gia đình hỗ trợ nhân dân di chuyển tài sản.
Vật nuôi đến nơi an toàn.
Cùng với công an huyện Tam Đảo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an các huyện thành phố.
Đã phân công lực lượng tiến hành chốt chặn phân luồng giao thông, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Tại các tuyến đường bị ngập nước, các ngầm tràn và các điểm sạt lở.
Văn phòng Bộ Công an có công điện số 12 gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, Ban chỉ huy UBT các đơn vị, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát giao thông, Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Ban chỉ huy UPT.
Công an các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa về việc chủ động ứng phó với diễn biến bão, mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Thông báo để chủ động ứng phó với diễn biến bão, mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an đề nghị Ban chỉ huy UPT Công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi sát diễn biến của bão, mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất để triển khai các phương án, kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó.
Đảm bảo phát huy vai trò xung kích tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các gầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra thiên tai.
Sẵn sàng phương án huy động lực lượng công an địa phương, công an xã chính quy và các đơn vị của bộ đứng chân trên địa bàn.
Giúp nhân dân ứng phó với bão, mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Bố trí lực lượng, phương tiện, phối hợp chặt chẽ với các ngành và lực lượng kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông, suối, khu vực trũng thấp.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Hỗ trợ nhân dân khắc phục các hậu quả của thiên tai, tổ chức cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan, đơn vị công an, bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp.
Làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai và an toàn của trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Riêng đối với tỉnh Quảng Ninh, ngoài những nội dung trên, cần quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, tiếp tục rà soát, thông báo, kêu gọi.
Và hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền còn đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của bão nhanh chóng di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hoặc về nơi tránh trú, kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt các công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ, bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về văn phòng Bộ.